Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Ngọc Phúc, tức Phúc XO, 37 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh.
Để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và Trần Ngọc Tài, 24 tuổi, em ruột của Phúc XO, cùng với 10 đồng phạm.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục tiến hành.
Các trình tự tố tụng theo quy định của pháp luật.